Xin kính chào quý vị và các bạn quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Vâng thưa quý vị, những ngày gần đây, diễn biến dịch bệnh tại cả nước có xu hướng tăng trở lại với liên tiếp những số liệu đạt đỉnh.
Trước tâm lý rồi ai cũng thành F0 và nên coi COVID-19 là cúm mùa đang dần xuất hiện thời gian gần đây.
Khi có quá nhiều ca mắc mới được ghi nhận.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã có phản hồi về vấn đề này.
Cụ thể, Ủy ban Văn hóa Giáo dục tổ chức phiên giải trình về vấn đề tổ chức dạy học trong bối cảnh COVID-19.
Nêu chất vấn, đại biểu Nguyễn Thị Tuyết Nga, đoàn Quảng Bình đặc biệt quan tâm đến chủ trương mở cửa trở lại trường học.
Trong bối cảnh số lượng ca nhiễm COVID-19 tăng nhanh, nhiều học sinh và giáo viên bị F0, phụ huynh chưa an tâm cho con đến trường.
Đại biểu đề nghị lãnh đạo các bộ đánh giá về việc mở cửa trở lại trường học trong bối cảnh hiện nay.
Việc cho trẻ em dưới 12 tuổi chưa được tiêm vaccine đến trường liệu có an toàn?
Giải trình vấn đề này, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Trẻ em mắc bao giờ cũng diễn biến nhẹ, tỷ lệ tử vong chiếm rất thấp.
Cũng theo ông Tuyên, đến nay chúng ta đã tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi với tỷ lệ mũi 1 đạt 99%, mũi 2 đạt 94%.
Thủ tướng đã có quyết định giao cho Bộ Y tế mua 22 triệu liều vaccine Pfizer để tiêm cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Theo đại diện Bộ Y tế, đến nay, một số đại biểu và người dân có ý kiến coi dịch COVID-19 là cúm mùa thông thường.
Chúng tôi làm việc với Tổ chức Y tế Thế giới, họ cho rằng như vậy là quá sớm.
Đến nay, dịch bệnh còn diễn biến phức tạp nên chúng ta không thể lơ là, chủ quan trong phòng chống dịch, ông Tuyên cho hay.
Về việc đưa học sinh đến trường, ông Tuyên cho biết.
Bộ Y tế luôn phối hợp chặt chẽ với Bộ Giáo dục và Đào tạo, hướng dẫn việc phòng chống dịch khi đưa học sinh đến trường.
Trong đó, căn cứ vào tình hình dịch bệnh để cho học sinh đến trường hay tổ chức dạy online.
Thực tế, chúng tôi theo dõi sau Tết Nguyên đán, khi học sinh đến trường được một tuần thì xuất hiện nhiều ca bệnh thì các địa phương ra văn bản cấm hết.
Ông Tuyên đề nghị các đại biểu Ủy ban Văn hóa, Giáo dục đi kiểm tra, giám sát, nhắc nhở các địa phương thực hiện theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trước những lo ngại của phụ huynh về mức độ an toàn của học sinh khi quay lại trường học, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn khẳng định.
Việc mở cửa trường học, trẻ em quay lại trường là mong muốn, nguyện vọng của giáo viên, phụ huynh, học sinh và của toàn xã hội.
Ngành rất quyết tâm và có sự phối hợp tốt của các địa phương, nhưng tâm lý lo ngại của phụ huynh đang bộn bề, ngổn ngang.
Dù tỷ lệ tử vong rất ít, nhưng phụ huynh cũng lo lắng, nhỡ tỷ lệ ít đó lại rơi vào con mình thì sao?
Phụ huynh cũng lo việc tiêm vaccine cho trẻ em dưới 12 tuổi, rồi hậu Covid-19 với trẻ em như thế nào. Còn rất nhiều mối lo với phụ huynh, Bộ trưởng chia sẻ.
Xong, tư lệnh ngành giáo dục cũng nhấn mạnh định hướng nhất quán chỉ đạo là đưa học sinh quay lại trường học.
Dù còn đó những băn khoăn, nhưng đưa học sinh quay lại trường là xu hướng tất yếu, không thể khác.
Cũng theo Bộ trưởng Sơn, trong khi giáo viên học sinh rất bản lĩnh, bình tĩnh ứng phó trước dịch bệnh.
Thì lo lắng thiên về phụ huynh, xã hội nhiều hơn.
Việc quay lại trường học sẽ ảnh hưởng, nhưng đây là tình thế bắt buộc phải thích ứng.
Có nhiều vấn đề phát sinh chưa có tiền lệ, phải ứng phó linh hoạt, bao quát.
Liệu có phương án nào đầy đủ, toàn diện, đáp ứng được mọi khâu, mọi nhẽ lúc này không?
Bây giờ khó có phương án nào đáp ứng được toàn diện như vậy, nên chúng ta phải chọn phương án khả dĩ hơn cả.
Bộ trưởng Sơn nói và cho rằng phương án khả thi nhất là căn cứ vào cấp độ dịch của từng nơi.
để đưa ra các giải pháp linh hoạt, phù hợp, hiệu quả.
Những ngày gần đây, thành phố Hồ Chí Minh đang đối mặt với nguy cơ bùng phát dịch trước sự lây lan của biến thể Omicron.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai hàng loạt hành động trước tình huống số ca mắc trẻ em tăng cao.
Đề phòng tình huống trẻ bệnh nặng phải nhập viện.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản khẩn gửi đến các đơn vị trên địa bàn thành phố.
Về việc tăng cường chăm sóc, thu dung điều trị trẻ mắc covid mười chín.
Theo Sở Y tế, trong thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận số trẻ em mắc COVID-19 có xu hướng tăng.
Sở Y tế cho rằng ngoài việc trẻ đi học trực tiếp trở lại làm tăng nguy cơ tiếp xúc.
Biến thể Omicron là tác nhân gây bệnh chiếm đa số trên địa bàn.
Theo dữ liệu giám sát từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp, từ mười 4 tháng 2 đến ngày 22 tháng 2.
Số trẻ nhiễm COVID-19 tăng gấp 3 lần so với khoảng thời gian từ ngày 7 tháng
2 đến mười ba tháng 2. Sở Y tế yêu cầu tất cả.
Các cơ sở khám chữa bệnh công lập và ngoài công lập trên địa bàn thành phố.
Khẩn trương triển khai các hoạt động thu dung, điều trị trẻ em mắc covid mười chín.
Cụ thể, tại mỗi đơn vị, các cơ sở khám chữa bệnh tăng cường sàng lọc.
Khi tiếp nhận trẻ đến khám chữa bệnh vì triệu chứng sốt, kèm hoặc không kèm các triệu chứng hô hấp khác.
Cần thực hiện xét nghiệm tầm soát COVID-19 sớm để phát hiện, cách ly điều trị kịp thời.
Khuyến khích thành lập khoa COVID-19 tại các bệnh viện chuyên khoa nhi.
Hoặc đơn vị chăm sóc trẻ mắc covid mười chín.
Tại khu vực cách ly của bệnh viện.
Sở Y tế nhấn mạnh, trẻ dưới 12 tuổi chưa được tiêm vaccine.
Phải được xem là nhóm nguy cơ, nhất là trẻ em có bệnh nền như béo phì, các bệnh lý bẩm sinh.
Trong giai đoạn hiện nay, khi phát hiện trẻ có xét nghiệm tầm soát dương tính.
và có chỉ định nhập viện điều trị. Các đơn vị liên hệ ngay.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố, Bệnh viện Nhi đồng 1, các bệnh viện Nhi đồng 2.
Để chuyển viện kịp thời.
Ba đơn vị này chuẩn bị sẵn sàng mỗi bệnh viện 150 giường.
Trong đó có 50 giường ICU cho trẻ mắc covid mười chín.
Sẵn sàng mở rộng quy mô khoa, ra soát, bổ sung trang thiết bị, thuốc, vật tư y tế tiêu hao.
Sẵn sàng nhân lực để chăm sóc, điều trị bệnh nhi mắc covid mười chín.
Tổ chức đào tạo liên tục về thực hành lâm sàng.
Trong công tác thu dung điều trị, cấp cứu, chuyển viện an toàn cho các bệnh viện tuyến huyện.
Đảm bảo mỗi bệnh viện thành lập tổ phản ứng nhanh.
Để kịp thời hỗ trợ tại chỗ khi có yêu cầu.
Mỗi bệnh viện cử các bác sĩ có nhiều kinh nghiệm.
Tham gia tổ chuyên gia của Sở Y tế để thực hiện công trình nghiên cứu.
Xây dựng các phác đồ, chuyên đề về điều trị F trẻ em.
Trước đó, trong một tọa đàm y tế, ông Tăng Chí Thượng cho biết.
Theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Y tế.
Thời gian sắp tới, trẻ dưới 12 tuổi sẽ được tiêm vaccine COVID-19.
Khi đó chúng tôi tin rằng việc trẻ đến trường không còn là vấn đề quá lo ngại.
Ông Thượng chia sẻ.
Trẻ em là đối tượng được quan tâm hàng đầu trong đợt bùng phát dịch lần này.
Vì tỷ lệ tiêm chủng chưa cao.
Cũng như các kế hoạch cho học sinh đi học trở lại đang được triển khai.
Tại thành phố Cà Mau, UBND tỉnh chỉ đạo hiệu trưởng phát hiện các trường hợp.
Có biểu hiện của bệnh COVID-19 nhưng không báo cáo.
Để dịch bệnh lây lan trong trường học thì phải chịu trách nhiệm.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, ông Nguyễn Minh Luân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
vừa ký văn bản gửi sở ban ngành tỉnh và Ủy ban nhân dân các địa phương.
Về việc tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, trong những ngày qua, số ca nhiễm COVID-19.
Trên địa bàn tỉnh có chiều hướng gia tăng.
Trong ngày 24 tháng 2, tỉnh ghi nhận 422 ca mắc mới.
Trong đó 11 ca là giáo viên, 62 ca là học sinh test nhanh dương tính tại trường.
Trong ngày 25 tháng 2, số ca nhiễm ghi nhận tăng lên 558 ca.
Có 8 ca là giáo viên, 96 ca là học sinh.
Trước tình hình trên, Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau yêu cầu các sở ban ngành tỉnh.
Ubnd các huyện, thành phố tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ đạo của tỉnh ủy, ubnd tỉnh, ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Tập trung tăng cường công tác tuyên truyền đến cán bộ, công chức viên chức, người lao động và nhân dân.
Thực hiện tốt quy định 5K, không được chủ quan lơ là, xem nhẹ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch tỉnh cũng giao Sở Giáo dục Đào tạo chủ trì, phối hợp Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố Cà Mau.
Và các đơn vị có liên quan chỉ đạo các đơn vị trường học ra soát các học sinh đang thuê nhà trọ để học, không ở gần gia đình.
Nếu bị nhiễm COVID-19 thì nhà trường, giáo viên chủ nhiệm phải chủ động phối hợp với ngành y tế, chính quyền địa phương.
Hỗ trợ kịp thời cho học sinh trong quá trình điều trị, đồng thời chủ động theo dõi, phát hiện các trường hợp giáo viên, học sinh.
Có những biểu hiện của bệnh COVID-19 thì phải kịp thời thực hiện nhanh các biện pháp giãn cách, không để tiếp xúc gần với các giáo viên, học sinh khác.
Báo cáo ngay cho trạm y tế.
Kịp thời hỗ trợ thực hiện xét nghiệm sàng lọc theo quy định.
Ubnd tỉnh Cà Mau chỉ đạo trường hợp phát hiện có biểu hiện của bệnh COVID-19 nhưng không báo cáo, không thực hiện biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo quy định.
Nếu để dịch bệnh lây lan trong trường học thì hiệu trưởng các trường phải chịu trách nhiệm.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, đặc biệt là thời điểm sau dịp Tết Nguyên đán, số F0 điều trị tại nhà tăng nhanh đột biến.
Nhiều F theo dõi, điều trị tại nhà, test nhanh 3 lần chỉ để xem bao giờ mình âm tính.
Các thành viên trong gia đình cũng test nhanh dù không có triệu chứng gì.
Bác sĩ Trần Văn Phúc, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, Hà Nội cho biết.
Qua những bệnh nhân anh theo dõi tại nhà, có những bệnh nhân ngày test đến 3 lần sáng trưa tối.
Bệnh nhân hôm nào cũng test để xem vạch T nhạt hơn chưa và khi nào thì âm tính.
Một người dương tính thì cả nhà đều test liên tục, có triệu chứng test, không triệu chứng cũng test.
Thậm chí có gia đình.
Chẳng ai nhiễm nhưng test thường xuyên vì sợ hãi COVID-19.
Bác sĩ Phúc lo ngại tình trạng test nhiều có thể khiến thị trường kit test khan hiếm.
Vì thực tế ở các nước trên thế giới, khi biến chủng Omicron xuất hiện thì đã có hiện tượng khan hiếm kit test.
Theo bác sĩ Phúc, những quốc gia giàu có về tiền bạc với nền y tế cực kỳ phát triển.
Nhưng khi đối mặt với biến thể Omicron đang rơi vào khủng hoảng khan hiếm trầm trọng kit test nhanh COVID-19.
Từ Mỹ đến châu Âu rồi châu Á như Nhật Bản hay Australia.
Mặc dù lường trước tình huống và có sự chuẩn bị trước, nhưng đều bị thiếu kit test.
Đến nay, Mỹ kêu gọi người dân không xét nghiệm nếu không có triệu chứng.
Florida đưa ra chỉ số tin cậy xét nghiệm COVID-19.
Theo đó chỉ test khi kết quả mang lại giá trị cao và ngược lại giá trị thấp thì không cần test.
Bác sĩ Phúc cho rằng chúng ta cũng nên làm vậy, chỉ test những ca có triệu chứng.
Hoặc test nhằm mục đích chẩn đoán trong bệnh viện.
Như phân biệt giữa viêm phổi do COVID-19 hay do vi khuẩn, test ở.
Những người có nguy cơ mắc COVID-19 sẽ chuyển biến nặng.
Với biến thể Omicron, nếu chúng ta cứ tiếp tục test tràn lan như hiện nay.
rơi vào tình trạng khủng hoảng khan hiếm kit test.
Theo quy định của Bộ Y tế, F cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Và kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với virus SARS-CoV-2.
Do nhân viên y tế thực hiện hoặc người bệnh tự thực hiện.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Trong trường hợp sau 7 ngày, kết quả xét nghiệm còn dương tính.
Thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày đối với người đã tiêm đủ liều vaccine theo quy định.
Và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine theo quy định.
Thuốc điều trị COVID-19 chứa Monopiravir đã chính thức được bày bán.
Tuy nhiên, việc sử dụng thuốc như thế nào thì nhiều người dân vẫn chưa nắm rõ.
Đây là thuốc mới được cấp phép có điều kiện, là thuốc kê đơn.
Cần tiếp tục theo dõi về chất lượng, hiệu quả an toàn của thuốc trong quá trình lưu hành.
Vậy những F0 này nên sử dụng loại thuốc này.
để đảm bảo sử dụng thuốc này
Thuốc an toàn hiệu quả, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế khuyến cáo người dân.
Cần đặc biệt lưu ý khi sử dụng thuốc Monopiravir để điều trị COVID-19.
Cụ thể, về chỉ định của thuốc, Monopiravir được sử dụng để điều trị COVID-19.
Mức độ nhẹ đến trung bình ở người trưởng thành dương tính với xét nghiệm chẩn đoán SARS-CoV-2.
Và có ít nhất một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng.
Các giới hạn sử dụng thuốc.
Monopiravir dùng trên bệnh nhân có thời gian khởi phát triệu chứng dưới 5 ngày.
Monupiravir không được sử dụng quá 5 ngày liên tiếp.
Monupiravir không được sử dụng để dự phòng sau hay trước phơi nhiễm để phòng COVID-19.
Khuyến cáo và thận trọng khi dùng thuốc với phụ nữ có thai và cho con bú.
Theo đó, Monopiravir không được khuyến cáo sử dụng trong thời kỳ mang thai.
Phụ nữ có khả năng mang thai nên sử dụng biện pháp tránh thai hiệu quả.
Trong thời gian điều trị và trong 4 ngày sau liều Monupiravir cuối cùng.
Dựa trên khả năng xảy ra các phản ứng có hại.
Cho trẻ sơ sinh từ Monopiravir, không khuyến cáo cho con bú trong thời gian điều trị.
Và trong 4 ngày sau liều Monopiravir cuối cùng.
Với trẻ em và thanh thiếu niên, Monopiravir không được phép sử dụng cho bệnh nhân dưới 18 tuổi.
Vì có thể ảnh hưởng đến sự phát triển của xương và sụn.
Với nam giới, Monopiravir có thể ảnh hưởng đến tinh trùng, mặc dù rủi ro được coi là thấp.
Vì vậy, nam giới hoạt động tình dục với phụ nữ có khả năng sinh đẻ.
Nên sử dụng một phương pháp tránh thai tin cậy trong thời gian điều trị.
Ít nhất 3 tháng sau liều Monopiravir cuối cùng.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân chỉ sử dụng Monupiravir khi có đơn của bác sĩ.
Theo đúng chỉ định, các giới hạn sử dụng và các cảnh báo, thận trọng của thuốc nêu trên.
Trong quá trình sử dụng thuốc Monopiravir, nếu gặp bất kỳ phản ứng có hại của thuốc.
Cần thông báo ngay cho bác sĩ hoặc dược sĩ để được tư vấn xử trí kịp thời.
Đặc biệt lưu ý người dân không tự ý mua, sử dụng thuốc Monopiravir trôi nổi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Chỉ sử dụng các thuốc được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Để đảm bảo chất lượng, hiệu quả điều trị và sức khỏe của chính mình.
Thưa quý vị, đã có nhiều trường hợp tái nhiễm được ghi nhận.
Có những người nhận kết quả dương tính chỉ vài ngày hoặc vài tuần sau khi khỏi bệnh.
Giải thích hiện tượng trên, bác sĩ Phúc cho biết.
Sau khi khỏi COVID-19, cơ thể sản sinh kháng thể để chống lại sự xâm nhập nCoV.
Mặc dù vậy, nếu kháng thể không đủ mạnh, người khỏi bệnh chủ quan không tuân thủ 5K.
Khi tiếp xúc F mang biến chủng mới.
Có nguy cơ tái nhiễm.
Một giả thiết được bác sĩ Hoàng đưa ra là có thể lần xét nghiệm âm tính đầu tiên.
Bệnh nhân lấy mẫu không chuẩn.
Hoặc có thể lúc này ncov không còn trong dịch tị hầu nữa.
Nhưng ở sâu trong phổi vẫn còn.
Sau khi biết âm tính, bệnh nhân không chú trọng bảo vệ sức khỏe, cơ thể yếu đi.
Khiến nCoV vẫn còn trong phổi hoạt động trở lại.
Làm xuất hiện các triệu chứng và xét nghiệm cho thấy tái dương tính.
Điều này khiến bệnh nhân nhầm tưởng họ tái nhiễm.
Tuy nhiên, với tình hình dịch bệnh phức tạp.
Cùng tỷ lệ lây nhiễm cao như hiện nay.
Các bác sĩ cho rằng khả năng rất cao hiện tượng tái nhiễm xảy ra.
Khi triệu chứng xuất hiện lại và họ thuộc nhóm nguy cơ.
Khi xung quanh có nhiều người thân hoặc đồng nghiệp mắc COVID-19.
Trên thế giới, kể từ năm đầu tiên COVID-19 bùng phát.
Ca tái nhiễm đầu tiên được ghi nhận là người đàn ông Hồng Kông 33 tuổi.
Anh lần đầu mắc COVID-19 vào ngày 26 tháng 3 năm 2020.
Hai ngày sau, anh tái nhiễm biến chủng nCoV khác.
Các nghiên cứu đến nay chỉ ra.
Những đợt tái nhiễm sẽ nhẹ hơn so với lần mắc bệnh đầu tiên.
Dù F gặp bất cứ biến chủng nào.
Ngay cả khi kháng thể không đủ mạnh để bảo vệ một người khỏi lần lây nhiễm thứ hai.
Các tế bào T, tế bào miễn dịch sát thủ cũng ngăn ngừa chuyển nặng và tử vong.
F hiếm khi gặp triệu chứng nghiêm trọng.
Tuy nhiên vẫn có tỷ lệ nhỏ bệnh nhân gặp biến chứng nghiêm trọng.
Sau tái nhiễm nCoV.
Điều này phụ thuộc vào thời điểm mắc bệnh.
Tái nhiễm sẽ giúp tăng cường miễn dịch ở người bệnh.
Nó có vai trò như liều vaccine tăng cường.
Song bệnh nhân vẫn không được bảo vệ 100%.
Nhiều dữ liệu cho thấy một số người tái nhiễm trên hai lần.
Theo ONS, tỷ lệ tái nhiễm tăng gấp 15 lần kể từ khi Omicron xuất hiện.
Đến nay, số ca tái nhiễm chiếm khoảng 10% tổng F ở Anh.
Cao hơn nhiều so với 1% hồi tháng 11 năm 2021.
Theo các nhà khoa học, hiện tượng tái nhiễm ngày càng nhiều.
Là do khả năng miễn dịch của cộng đồng suy yếu.
Không còn đủ để ngăn ngừa virus.
Sự xuất hiện của biến chủng mới như Delta, Omicron.
Khiến hệ miễn dịch khó nhận biết, virus có thể lẩn tránh.
Bên cạnh đó, nCoV hầu như xâm nhập cơ thể người thông qua mũi và họng.
Kháng thể trong lớp niêm mạc này có xu hướng tồn tại tương đối ngắn.
So với miễn dịch toàn cơ thể.
Vậy biểu hiện của người nhiễm Omicron là gì?
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp hcm cho rằng.
Các biểu hiện của biến chủng Omicron giống như cảm lạnh thông thường.
Đau bụng, tiêu chảy và thêm đặc trưng của nhiễm COVID-19 là mất mùi, mất vị.
Từ 1 đến 3 ngày đầu nhiễm bệnh, 70% F sẽ sốt cao và giảm dần qua các ngày.
Có 20 đến 30% là sốt vừa và nhẹ.
Đối với trẻ em khi nhiễm Omicron cũng có những biểu hiện giống người lớn.
Sốt cao như sốt xuất huyết.
Bác sĩ Tiến khuyến cáo trong 3 ngày đầu nếu thấy trẻ sốt liên tục.
Người nhà ngoài nghi ngờ trẻ bị sốt xuất huyết tay chân miệng cần chú ý thêm.
Có thể trẻ bị sốt do nhiễm COVID-19. Phụ huynh cần ra soát lại quá trình di chuyển của con, thành viên trong gia đình.
Để xem thử có thể bị lây nhiễm COVID-19 ở đâu không.
Sau đó tiến hành test COVID-19 cho trẻ. Nếu trẻ không có triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ thì có thể điều trị triệu chứng tại nhà.
Trẻ em khi mắc COVID-19 từ 3 đến 5 ngày là khỏi bệnh rất nhanh.
Trong 23 trường hợp dương tính, chỉ có 2 trường hợp nhập viện.
Trong đó, một trường hợp phải thở oxy, nhưng một ngày là ổn định và thở bình thường.
Bác sĩ Tiên nói.
Ách tắc cửa khẩu vẫn luôn là vấn đề nóng tại khu vực biên giới thời gian gần đây.
Vừa qua, Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh cho hay.
Tình trạng ùn ứ có xu hướng xuất hiện trở lại sau Tết.
Tính đến 8 giờ ngày 24 tháng 2, tổng số xe chờ xuất khẩu tại các cửa khẩu biên giới là 3.728 xe.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn do Trung Quốc kiên trì chính sách Zero Covid.
Áp dụng các biện pháp mạnh chưa từng có để phòng chống dịch bệnh.
Trong khi đó, năng lực bốc dỡ phía Trung Quốc cũng có phần hạn chế.
Do công nhân về quê ăn Tết.
Số lao động trở lại vẫn trong thời gian cách ly.
Dù có khuyến cáo nhưng lượng xe chở hàng lên cửa khẩu vẫn tiếp tục tăng nhanh.
Do đó, ông Khánh đề nghị các tỉnh bố trí bãi tập kết phương tiện gần cửa khẩu.
Sau đó hợp tác với phía Trung Quốc để tiến hành khử khuẩn cho hàng hóa và phương tiện.
Cũng như lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho lái xe.
Các phương tiện và lái xe được hai bên xác nhận âm tính.
Có thể đi thẳng qua biên giới để vào bãi sang tải.
Không phải qua khử khuẩn hoặc xét nghiệm lần hai nữa.
Ông Khánh nói và cho biết quy trình này có thể cải thiện thông quan đáng kể.
Phó Chủ tịch UBND Lạng Sơn Đoàn Thu Hà cho biết.
Hiện vẫn ùn khoảng 1.700 xe, trong đó 70% là xe chở nông sản.
Nên giải tỏa mất 15 ngày.
Theo bà Hà, việc triển khai vùng xanh, vùng đệm ở cửa khẩu.
Vẫn chưa có quy định cụ thể để phù hợp với quy định của phía Trung Quốc.
Nhiều trường hợp âm tính tại Việt Nam nhưng lại dương tính theo chỉ số của Trung Quốc.
Do đó cần nghiên cứu trao đổi, thống nhất với phía bạn.
Về thực hiện công nhận một lần đối với kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Và khử khuẩn hàng hóa.
Trước mắt, Lạng Sơn thống nhất với phía bạn.
Về thí điểm phương thức giao nhận hàng hóa hạn chế tiếp xúc.
Cửa khẩu Tân Thanh có thể nâng lên 150, 200 xe thông quan một ngày.
Và có thể cao hơn nữa.
Áp dụng từ 26 tháng 2 tại cửa khẩu Tân Thanh.
Và ngày 1 tháng 3 với cửa khẩu Hữu Nghị.
Vâng thưa quý vị, trước tình hình phức tạp của dịch bệnh.
Với số ca mắc không ngừng lập đỉnh.
Cùng với nguy cơ tái nhiễm cao của biến thể Omicron.
Việc tiếp tục thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch.
Vẫn vô cùng cần thiết, tránh tâm lý buông lỏng.
Rồi ai cũng thành F0.
Những thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.